Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, số 280 Điện Biên Phủ, phường 7, quận 3, Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 54, quyết định văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra vào ngày 28 tháng 10 năm.
2020. Ngày 8 và ngày 9 tháng 2 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 bị can, gồm 1. Nguyễn Minh Khải, Giám đốc; 2. Võ Thị Trinh Nga, Phó Giám đốc; 3. Phí Duy Tiến, nguyên Phó Giám đốc; 4. Nguyễn Quốc Toản, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức.
Tham gia chỉ đạo thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm.
2018 của Bệnh viện Mắt tp hcm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3, điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tiến hành điều tra mở rộng, căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 4 đối tượng là cán bộ, viên chức Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh với vai trò đồng phạm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật Hình sự. Cụ thể như sau.
Nguyễn Trí Dũng, sinh năm 1965, Phó Giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường Võ Thị Sáu, quận 3, Tp Hcm.
Phan Thị Bích Hạnh, sinh năm 1971, trưởng phòng tài chính kế toán Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường 15, quận Phú Nhuận, Tp Hcm.
Nguyễn Đỗ Nguyên, sinh năm 1962, trưởng khoa tổng hợp Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường 11, quận 10, tp Hcm.
Lương Ngọc Tuấn, sinh năm 1965, Phó trưởng khoa khám mắt Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường 8, quận 5, Tp Hcm.
Vào ngày 22 tháng 11 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt các bị can để tạm giam.
Vào ngày 24 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Trần Văn Hùng, 47 tuổi, trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An 16 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, Hùng và Hoàng Thị Hằng là vợ chồng, thuê nhà ở trọ đi làm công nhân tại huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Hai người thường xuyên mâu thuẫn nên vào tháng 12 năm 2018, vợ của Hùng đưa con bỏ đi nơi khác sinh sống.
Hùng đã nhiều lần nhắn tin khuyên vợ đưa con về chung sống, thế nhưng chị Hằng không đồng ý và cho biết là đã có người yêu mới.
Vào khoảng 14 h 30 phút chiều ngày 4 tháng 3 năm 2019, Hùng và Hằng hẹn gặp nhau.
Hùng tiếp tục khuyên chị Hằng về sống chung, tiếp tục bị từ chối, dẫn đến xảy ra mâu thuẫn.
Hùng đã rút dao trong túi quần và đâm liên tiếp nhiều nhát đã khiến chị Hằng tử.
Vong sau đó. Khi nghe thấy tiếng la, hai bảo vệ công ty chạy vào phòng đã thấy Hùng đang cầm dao đâm chị Hằng nên can ngăn, bắt giữ Hùng và gọi điện báo cho cơ quan công an.
Trộm cắp tài sản và không tố giác tội phạm, 7 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh tạm giữ.
Chủ mưu cầm đầu nhóm đối tượng này là Hoàng Văn Hiếu, tổ trưởng tổ sửa chữa, bảo dưỡng thiết bị máy CNC trong công ty Instop.
Hiếu nhiều lần chỉ đạo công nhân do mình phụ trách tháo các thiết bị bộ điều khiển APM của máy để đi sửa chữa bảo dưỡng, sau đó bàn bạc với lái xe của công ty là Nguyễn Văn Sơn đóng số thiết bị trên vào thùng và vận chuyển đi bán.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an làm rõ từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021, Hiếu, Sơn và 5 đối tượng khác đã trộm cắp 50 thiết bị bộ điều khiển APM của máy CNC, thiệt hại khoảng 1,8 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã thu hồi 40 thiết bị là tang vật và tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, có 11.811 ca mắc COVID-19 tại 59 tỉnh, thành phố.
Và thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.666 ca. Trong ngày thì có 25.951 trường hợp khỏi, 125 ca đã tử vong.
đợt dịch thứ tư tính từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Năm 2021 cho đến nay đã có 934.444 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 3 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, đó là Yên Bái, Bắc Kạn và Lai Châu. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 130 triệu liều, trong đó tiêm một mũi là gần 68 triệu liều và tiêm mũi thứ hai là hơn 45 triệu liều. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1975, trú tại.

Cơ quan công an, Nguyễn Văn Trung khai nhận do xảy ra mâu thuẫn về việc mua bán gà khi hai người gặp nhau tại khu vực.
Vào sáng ngày 22 tháng 11 nên đối tượng đã đẩy nạn nhân ngã và bịt mồm bóp cổ nạn nhân dẫn đến tử vong.
Sau đó kéo xác nạn nhân giấu vào hốc núi, rồi lục xoát lấy một chiếc điện thoại di động vứt lên rừng và lấy xe mô tô của nạn nhân mang về nhà cất giấu.
Trên địa bàn. Đến thời điểm hiện tại thì hơn 70% chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoạt động trở lại để phục vụ người dân và cùng với những quy định phòng chống dịch Covid-19 chặt chẽ.
Tuy nhiên thì trên địa bàn thành phố cũng đã có rất nhiều chợ tự phát mọc lên và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại quận 12, tp hcm.
16 giờ, hoạt động chợ tự phát trên đường TL27, phường Thạnh Lộc, quận 12 diễn ra nhộn nhịp.
Các sạp hàng nằm san sát nhau trên vỉa hè và dưới lòng đường.
Có người đeo khẩu trang, có người không.
Hàng tôm, hàng cá bày bán ngay tại vỉa hè, bất kể đoạn đường này đang được thi công với nhiều bụi bặm.
Rác thải thì để ngay bên cạnh các sạp hàng gây ô nhiễm và mất vệ sinh.
Cũng gần đó, trên đường TX 21, phường Thạnh Xuân, quận 12, hoạt động của chợ tự phát cũng đông đúc không kém.
Có thể nhận thấy người mua và người bán tập trung tràn ra lòng đường, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh mới trải qua làn sóng Covid lần thứ tư với nhiều đau thương mất mát.
Những hoạt động như thế này tưởng chừng như vô hại, nhưng lại tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ mất an toàn trong việc kiểm soát tình hình dịch bệnh, gây lo lắng cho người dân tại khu vực.
Chúng tôi ở đây mất an toàn nhiều quá vì cái dịch bệnh nó hoành hành quá nhiều mà dân chợ tự phát ở đây nó hoạt động đông đúc quá, cho nên là chúng tôi cảm thấy là rất lo lắng về vấn đề dịch bệnh.
Tôi thấy cản trở giao thông, nhiều khi tôi đưa con tôi đi học về là thấy giống như là bị ách tắc, buôn bán tràn lan ra đường nhiều.
Không có thể là tôi không thể di chuyển được xe trên đường, nhiều khi cũng bực mình lắm.
Cái đợt dịch này thì F0 gây ra rất nhiều ở ngoài cái chợ tự phát.
Chứ không phải là không, rất nhiều, rất nhiều chứ không phải là ít đâu.
Tôi cảm thấy luôn sợ, sợ cả cho gia đình mà sợ cả cho cả cái khu phố Thạnh Xuân này, đúng rất chi mà sợ.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo các địa phương không để chợ tự phát hoạt động trong điều kiện hiện nay.
Nhằm đảm bảo các điều kiện.
Phòng dịch và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vấn đề này cũng đã được ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm trả lời trong cuộc họp báo thường kỳ của thành phố.
Vì sao đến nay chợ tự phát xung quanh các chợ truyền thống có mở cửa?
Thì xin nhắc lại là việc này là lãnh đạo thành phố trong các cuộc họp đã nhắc nhở, chỉ đạo rất nhiều lần đối với các địa phương là không để mở lại các chợ tự phát trong cái điều kiện hiện nay.
Và cái việc này thì cũng rất là mong người dân của thành phố ủng hộ với cái quyết định của thành phố, không ủng hộ việc mua tại các chợ tự phát này.
Thứ nhất là để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, thứ hai là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho gia đình và cho bản thân mình.
Thì việc này các địa phương phải tập trung để xử lý, không để phát sinh các chợ tự phát, đặc biệt là cái khu vực xung quanh các chợ truyền thống.
Sau khi ghi nhận tình hình hoạt động của các chợ tự phát trên địa bàn phường Thạnh Lộc và Thạnh Xuân.
Nhóm phóng viên đã liên hệ với Ủy ban nhân dân các phường để có câu trả lời về việc chợ tự phát hoạt động trong thời gian qua.
Tiếp nhận thông tin phản ánh, Ủy ban nhân dân các phường đã hẹn sẽ trao đổi với các bên liên quan và sẽ có văn bản trả lời sau.
Tính đến nay, thành phố đã có hơn 180 chợ truyền thống được hoạt động trong tổng số 234 chợ truyền thống đang có trên địa bàn, tăng đến 112 chợ so với một tháng trước đó.
Như vậy, với số lượng lớn chợ truyền thống đã được mở cửa, cuộc sống và sinh hoạt của người dân đang dần ổn định trở lại.
Hiện tại tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều phức tạp, thiết nghĩ mỗi người dân nên có ý thức trong việc phòng chống dịch bệnh và tuân thủ các chính sách của thành phố để đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình và mọi người.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức an ninh trật tự.
Ngày 24 tháng 11, Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng cùng trú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về tội hành vi cướp giật tài sản.
Theo điều tra vào khoảng 20 h ngày 21 tháng 11, một người phụ nữ chạy xe máy chở theo con gái ngồi phía sau đang lưu thông trên đường số 7 thuộc khu vực 3 phường An Khánh, quận Ninh Kiều.
Thì có hai thanh niên chạy xe máy từ phía sau bất ngờ ép sát, cướp điện thoại iPhone 8 Plus trên tay bé gái rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an quận Ninh Kiều tung lực lượng truy tìm.
Sau 2 giờ gây án, hai đối tượng Lê Nguyễn Huy Hoàng sinh năm 2000 và Lê Quốc Toàn sinh năm 2001 cùng ngụ tại xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Qua đấu tranh mở rộng, lực lượng đã xác định cùng tham gia thực hiện vụ cướp giật tài sản nêu trên còn có hai đối tượng khác là Lê Nguyễn Như Quỳnh sinh năm 2004, ngụ xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ và Nguyễn Ngọc Minh, nên lực lượng công an tiếp tục thực hiện việc xác minh truy bắt.
Đến sáng ngày 23 tháng 11, Quỳnh được gia đình đưa ra đầu thú, còn Minh đang bỏ trốn. Các đối tượng này khai nhận do không có tiền tiêu xài nên bàn nhau lập nhóm đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Minh được phân công chạy xe máy Exciter biển kiểm soát 65G1 18306 chở Quỳnh lưu thông trong nội ô tìm nạn nhân để cướp tài sản. Hoàng chở Toàn chạy xe sau để cản trở cho đồng bọn tẩu thoát sau khi gây án.
Ngoài vụ cướp trên, các đối tượng còn khai nhận trước đó đã thực hiện một vụ cướp điện thoại di động tại khu vực cầu Cái Răng, phường Lê Bình, quận Cái Răng.
Hiện công an quận Ninh Kiều đang tạm giữ hình sự Lê Nguyễn Huy Hoàng, Lê Quốc Toàn, Lê Nguyễn Như Quỳnh, đồng thời truy bắt đối tượng Nguyễn Ngọc Minh để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa cho biết Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, vào chiều ngày 23 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Công an thành phố Cao Lãnh tuần tra đảm bảo an ninh trật tự đã phát hiện đối tượng Ôn Hoàng Quân.
Ngụ tỉnh An Giang, có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành kiểm tra thu giữ trong người đối tượng một bịch tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá trọng lượng 8,489 gram, một xe mô tô, một cân tiểu ly và nhiều vật dụng khác.
Qua làm việc, Quân khai nhận đó là ma túy đá đang đi giao cho người khác với giá 3 triệu 500 ngàn đồng.
Tiến hành mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Nguyễn Hoa Hồng, ngụ thành phố Cao Lãnh và Nguyễn Long Dương Khang, ngụ huyện Tháp Mười.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bịch tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy, trọng lượng 8,443 gram cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự đối tượng Quân và Khang, còn đối tượng Hồng cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra làm rõ.